Liên quan đến vụ việc cô gái 23 tuổi tử vong trên gác lửng của căn nhà trọ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh cho biết.
Nghi can Trần Hữu Phúc, 21 tuổi, quê An Giang đã ra đầu thú.
Theo cơ quan công an, sau khi sát hại vợ tại căn nhà thành phố Thủ Đức, nghi can bỏ trốn về quê ở An Giang.
Và sau đó ra công an địa phương để đầu thú. Công an tp Thủ Đức đã cử cán bộ xuống tỉnh An Giang.
Để tiếp nhận và di lý Phúc về trụ sở để lấy lời khai, phục vụ công tác điều tra.
Trước đó khoảng 21 h ngày 24 tháng 7, mẹ của nạn nhân trình báo về việc con gái bà tử vong.
Tại nhà trọ trong hẻm Ngô Chí Quốc, phường Bình Triều.
Sau khi gây án, nghi phạm uống thuốc trừ sâu để tự tử.
Nhưng được người nhà phát hiện đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.